Nhân kỷ niệm 73 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, chúng tôi mời quý vị cùng trở về Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Duy Tiên.
Đóng trên địa bàn tỉnh Hà Nam, đơn vị thuộc Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Trung tâm đang nuôi dưỡng, điều trị, phục hồi chức năng và giải quyết chính sách cho gần 60 thương bệnh binh nặng.
Có vết thương bệnh lý đặc biệt của các tỉnh thành phố trên cả nước.
Chiến tranh đã lùi xa, nhưng về trung tâm điều dưỡng thương binh Duy Tiên.
Chúng tôi luôn cảm nhận được những vết thương của chiến tranh vẫn còn hiện hữu trên cơ thể của những người lính nơi đây.
Tình trạng thương tật nặng, đều suy giảm khả năng lao động 81%, hầu hết các đồng chí có vết thương bệnh lý đặc biệt.
Vì vậy, công tác chăm sóc sức khỏe cho các thương bệnh binh luôn được trung tâm quan tâm làm tốt.
Do là Bộ Lao động Thương binh và Nhà nước có sự quan tâm, có nhiều đổi mới, đặc biệt là luật người có công đã ra đời.
Các cái chế độ tiêu chuẩn của thương bệnh binh cũng càng ngày càng được cải thiện.
Từ chỗ đó mà chúng tôi gắn bó cuộc đời mình ở đây thì chúng tôi cảm thấy rằng là hài lòng.
Trước mắt là chúng tôi cảm thấy hài lòng về cái cuộc sống hiện tại.
Nhiều năm qua, đời sống vật chất và tinh thần của thương bệnh binh trong trung tâm được nâng lên.
Hàng năm, trung tâm đã tranh thủ sự quan tâm giúp đỡ của các tổ chức và cá nhân để đưa thương binh đi tham quan, nghỉ dưỡng.
Đặc biệt là các chuyến đi về nguồn thăm lại chiến.

Cán bộ công nhân viên chăm sóc chúng tôi cả về mặt tinh thần và vật chất.
Trước kia thì chúng tôi không có máy điều hòa nhiệt độ, không có được tivi, không có được những cái thiết bị để mà nghe nhìn cho nó thoải mái.
Nhưng bây giờ thì cái đó là đã có.
Đấy là cái điều là nó nâng lên về mặt tinh thần.
Vật chất thì ăn uống đầy đủ chất.
Cho nên là tôi là mới được như thế là béo tốt đến như thế này.
Về công tác chăm sóc sức khỏe cho các bác.
Được cán bộ viên chức của trung tâm cũng như đội ngũ y bác sĩ trong trung tâm được đặt lên hàng đầu.
Và với tấm lòng nhiệt huyết của mình, luôn mong các bác có sức khỏe và sống vui, sống khỏe, sống có ích.
Xứng danh là anh bộ đội Cụ Hồ.
Tình yêu thương, sự kiên trì, nâng đỡ của các cán bộ trung tâm và của cả cộng đồng.
Là những hành động thiết thực trong công tác an sinh xã.
Hội, đẩy mạnh công tác đền ơn đáp nghĩa, thể hiện trách nhiệm, đạo lý uống nước nhớ nguồn.
Đối với những người có công với cách mạng.